Khanov. Chiều cùng ngày, đoàn làm việc với văn phòng đại diện của Petro Việt Nam tại Liên bang Nga.
Mới đây tại Hà Nội, Cục Tuyên huấn, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức họp báo giới thiệu về việc xét trao giải thưởng văn học nghệ thuật báo chí về đề tài lực lượng vũ trang và chiến tranh cách mạng 5 năm giai đoạn 2014-2019 của Bộ Quốc phòng, gọi tắt là Giải thưởng Văn học nghệ thuật báo chí Bộ Quốc phòng.
Đây là lần thứ 6 Bộ Quốc phòng tổ chức.
Giải thưởng văn học nghệ thuật, báo chí Bộ Quốc phòng đối với các tác phẩm viết về lực lượng vũ trang, chiến tranh cách mạng.
Nội dung chính là khắc họa hình ảnh anh bộ đội Cụ Hồ trong thời chiến cũng như thời bình đối với công cuộc đấu tranh bảo vệ Tổ quốc.
Qua đó, tôn vinh vẻ đẹp của người lính, truyền thống yêu nước vẻ vang anh hùng trong chiến đấu, cũng như thực hiện trách nhiệm quốc tế đối với việc bảo vệ đất nước trong thời bình.
Năm nay, cơ cấu giải thưởng sẽ có 196 giải với 8 loại hình báo chí.
Trong đó có 21 giải A, 38 giải B, 57 giải C, 80 giải khuyến khích.
Dự kiến lễ trao giải sẽ diễn ra tại hai khu vực, phía Bắc, cụ thể tại Hà Nội vào ngày 19 tháng 11 năm 2019 và khu vực phía Nam tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày 6 tháng 12 năm 2019.
Ngày 28 tháng 6, Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai lần thứ 15, nhiệm.
2019-2024 đã diễn ra với sự tham dự của gần 300 đại biểu tiêu biểu trên địa bàn tỉnh. Trong nhiệm kỳ.
Năm 2014-2019, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc các cấp tỉnh Lào Cai triển khai thực hiện có hiệu quả các phong trào, các cuộc vận động, điển hình như công tác vận động hỗ trợ xây mới và sửa chữa trên 1.500 nhà đại đoàn kết, hỗ trợ sản xuất cho 2.893 người, hỗ trợ cho bệnh nhân nghèo.
Tại hội nghị, các đại biểu đã bầu chọn 80 ủy viên tham gia Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Lào Cai khóa 15, nhiệm kỳ 2019-2024, đồng thời cử 6 đại biểu chính thức, một đại biểu dự khuyết đi dự đại hội cấp trên.
Sau 1,5 ngày làm việc, ngày 28 tháng 6, Đại hội đại biểu Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Bình Dương lần thứ 9 nhiệm kỳ 2019-2024 đã bế mạc.
phát huy kết quả nhiệm kỳ vừa qua nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Tổ quốc Việt Nam các cấp tỉnh Bình Dương tập trung thực hiện 5 chương trình hành động gồm tuyên truyền, vận động, tập hợp các tầng lớp nhân dân.
Củng cố, tăng cường, phát huy sức mạnh đại đoàn kết dân tộc, vận động nhân dân thi đua lao động sáng tạo, thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế văn hóa xã hội, giữ vững quốc phòng an ninh của địa phương và đất nước.
Thực hiện dân chủ, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền, giám sát và phản biện xã hội, phòng chống tham nhũng, lãng phí, thực hành tiết kiệm, tăng cường đoàn kết quốc tế, mở rộng hoạt động đối ngoại nhân dân, tăng cường củng cố tổ chức, đổi mới nội dung, phương thức, nâng cao hiệu quả hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Theo báo cáo tại Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số lần thứ ba năm 2019 do Ủy ban Nhân dân huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên ngày 28 tháng 6, 5 năm qua, nhờ sự quan tâm của Đảng và Nhà nước với nhiều chính sách hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Đến nay Điện Biên Đông đã có 9 trên 14 xã thị trấn có đường nhựa, bê tông hóa tới tận xã, 100% xã có trụ sở làm việc khang trang, gần 80% số bản được sử dụng điện lưới quốc gia.
Hộ dân được sử dụng nước hợp vệ sinh. Tại đại hội có 15 tập thể, 71 cá nhân được Ủy ban Nhân dân huyện tặng giấy khen là người có uy tín trong cộng đồng các dân tộc thiểu số, có thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua yêu nước giai đoạn
Ngày 28 tháng 6 tại thành phố Đồng Hới đã diễn ra triển lãm thành tựu kinh tế xã hội tỉnh Quảng Bình sau 30 năm tái lập tỉnh.
Đây là hoạt động mở đầu cho chuỗi các hoạt động chào mừng kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Bình và 70 năm.
Quảng Bình quật khởi.
Ngày 1 tháng 7 năm 1989, tỉnh Quảng Bình trở về với địa giới và tên gọi cũ trên cơ sở chia tách từ tỉnh Bình Trị Thiên.
Mươi năm qua, Đảng bộ và nhân dân Quảng Bình phát huy truyền thống Quảng Bình hai giỏi, khắc phục khó khăn, phát huy nội lực chung sức, chung lòng khai thác có hiệu quả các tiềm năng lợi thế, đưa tỉnh Quảng Bình phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Triển lãm thành tựu kinh tế xã hội tỉnh Quảng Bình sau 30 năm tái lập tỉnh được tổ chức với quy mô lớn, bao gồm một phòng trưng bày chung của tỉnh với chủ đề Quảng Bình 30 năm đổi mới và phát triển và 70 gian triển lãm trưng bày các hiện vật, hình ảnh, sơ đồ, biểu đồ, sản phẩm của 37 cơ quan đơn vị địa phương trong tỉnh. Thưa quý vị và các bạn, ra
Trong mỗi người. Nhân kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam, chiều qua, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội đã tổ chức biểu diễn lễ hội chào mừng ngày lễ quan trọng nhất này.
Ngay khi bước vào sảnh của trung tâm, khán giả được chiêm ngưỡng những bức tranh với chủ đề về gia đình do chính các em học sinh chuẩn bị.
Tại buổi lễ, trung tâm đã lựa chọn được 6 cặp vợ chồng đã kết hôn và chung sống từ 25 năm trở lên là tấm gương nền tảng gia đình vững mạnh.
Và nuôi dạy con cái trưởng thành để trao tặng kỷ niệm chương.
Đặc biệt, bộ phim ngắn Tiện đường ghé thăm được trình chiếu tại buổi lễ đã làm khán giả không khỏi xúc động.
Một lần nữa, bộ phim nhắc nhở mỗi người về giá trị thiêng liêng và vĩnh cửu của gia đình.
Từ đó tạo tiền đề để mỗi người cùng xây dựng một gia đình hạnh phúc, một xã hội phát triển.
Tối qua, chương trình Ngày hội Gia đình Việt Nam 2019 với chủ đề.
Giữ gìn và phát huy truyền thống văn hóa ứng xử.
Tốt đẹp trong gia đình đã được tổ chức tại Trung tâm Triển lãm Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam.
Nhân kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam.
Ngày hội gia đình Việt Nam là hoạt động định kỳ được tổ chức hàng năm.
Nhằm hưởng ứng và kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam 28 tháng 6.
Trong khuôn khổ ngày hội diễn ra nhiều hoạt động tôn vinh các giá trị truyền thống của gia đình Việt Nam.
Là dịp để các gia đình giao lưu, chia sẻ kinh nghiệm xây dựng gia đình văn hóa.
Hướng tới sự phát triển bền vững của gia đình Việt Nam trong thời kỳ hội nhập.
Trong khuôn khổ chương trình đã diễn ra lễ trao giải thưởng cuộc thi sáng tác tranh cổ động.
Tuyên truyền phòng chống tội phạm xâm hại trẻ em.
Ngày hội năm nay bao gồm nhiều hoạt động ý nghĩa.
Tái hiện các nghi lễ cưới hỏi độc đáo trong ngày hội gia đình Việt Nam.
Bờ vai ấm áp, giới thiệu các ấn phẩm về văn hóa ứng xử và bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình.
Trưng bày tranh cổ động và tài liệu về phòng chống bạo lực, xâm hại trẻ em.
Ngày 28 tháng 6 là ngày gia đình Việt Nam và để kỷ niệm ngày lễ ý nghĩa này đã có một gia đình.
Lựa chọn một cách làm rất đặc biệt và nhân văn, đó là gia đình cùng nhau đi hiến máu.
Đây không chỉ là dịp để cả gia đình được quây quần bên nhau mà còn là cách để giáo dục con cháu.
Biết yêu thương và chia sẻ tình yêu thương với cộng đồng.
Sáng sớm ngày 28 tháng 6.
Tám thành viên trong gia đình ông Lê Trung Truyền đã đi một chặng đường dài từ Hưng Yên đến điểm hiến máu.
Cố định của Viện Huyết học Truyền máu Trung ương để đăng ký hiến máu.
Không giấu niềm vui khi đúng ngày gia đình Việt Nam, toàn bộ gia đình có thêm một việc làm ý nghĩa.
Mình nghĩ đây là một cái cử chỉ rất là đẹp và có thể giúp ích được cho mọi người. Và nghĩ là có thể là mình không làm được những việc khác to tát hơn thì mình làm những việc nhỏ bé có thể góp phần vào một chút để cứu giúp mọi người. Thực ra thì là cũng phần lớn là bố vận động em, là từ khi 18 tuổi, đủ 18 tuổi là em đã bắt đầu tham gia hiến máu rồi. Là.
Cứ theo truyền thống như thế thôi, cả nhà cứ 3 tháng một lần là đi hiến máu chị ạ.
Từ lần đầu tình cờ hiến máu năm 2007, đến nay ông Lê Trung Truyền, xã Xuân Văn, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên.
Đã hiến máu 40 lần. Kể từ cuối năm 2018 đến nay, mỗi khi có đợt hiến máu, ông đều vận động con cháu trong nhà tham gia.
Đấy thì cũng tất cả đều xuất phát từ cái tâm mình muốn cứu người bệnh. Thì.
Xong mình cũng lại vận động cho các con thì anh em hàng xóm cùng tham gia.
Vốn làm nông bao đời nay, việc ông đi hiến máu trong cái nhìn của người khác rất kỳ lạ.
Ngay cả vợ ông, khi ông hiến máu cũng kịch liệt phản đối.
Chỉ đến khi việc hiến máu chứng minh ông không hề bị sa sút sức khỏe.
Bà mới chịu cho.
Ông tiếp tục đi thực hiện nghĩa cử cao đẹp này.
Đúng bây giờ thật sự là mới đi thì cũng chưa hiểu được cái vấn đề hiến máu là như thế nào.
Thì cũng nghĩ là cho máu đi thì tự nhiên mình cảm thấy sức khỏe nó không tốt ấy.
Nhưng thấy về sau này cũng xem tivi rồi thì thấy anh ấy về anh bảo sức khỏe vẫn bình thường.
Thì thôi là mình cũng cứ tham gia để cứu đến một bệnh nhân hiểm nghèo nào đấy cho người ta có một sự sống.
Quây quần bên nhau trong những ngày cuối tuần.
Để chia sẻ niềm vui và những khó khăn trong cuộc sống là truyền thống của gia đình ông Truyền từ hàng chục năm nay.
Không chỉ răn dạy con cháu phải biết yêu thương, chia sẻ, quan tâm lẫn nhau.
Mà còn cần phải san sẻ tình yêu đó với cộng đồng, giúp đỡ mọi người từ những điều nhỏ nhặt nhất.
Tiếp theo chương trình, ngành nông nghiệp sơ kết 6 tháng đầu năm.
Triển khai công tác 6 tháng cuối năm 2015.
Hậu quả từ việc bất cập trong kiểm soát giết mổ gia súc tại Yên Bái.
Theo thống kê của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kim ngạch xuất khẩu toàn ngành nông nghiệp 6 tháng đầu năm ước đạt 19,77 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 2,2%, thấp hơn nhiều so với cùng kỳ năm 2018.
Tuy vậy, thặng dư thương mại toàn ngành đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 4,6% so với 6 tháng đầu năm 2018.
Nguyên nhân chủ yếu dẫn đến kim ngạch xuất khẩu thấp là do dịch tả lợn châu Phi diễn biến phức tạp.
Tình hình nắng nóng, hạn hán xảy ra tại Bắc Bộ và Trung Bộ.
Thị trường nhiều mặt hàng nông sản không ổn định, có xu hướng giảm giá mạnh.
Ngoài ra, chiến tranh thương mại giữa Hoa Kỳ và Trung Quốc cũng gây tác động rất lớn đến xuất khẩu nông sản.
Trước khó khăn này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đề ra các giải pháp.
Nhằm đạt được mục tiêu kim ngạch xuất khẩu toàn ngành đạt 43 tỷ đô la Mỹ trong năm nay. Cái lâm nghiệp nói chung, trong đó có kinh tế lâm sản, chúng ta phải đẩy nhanh hơn vì chúng ta đang có thời cơ. Thứ hai, thủy sản chúng ta hiện nay là đang tăng trưởng. Mặc dù thế giới hiện nay về cái giá của thủy sản là đang ở cái mức không cao, nhưng đây vẫn còn dư địa để chúng ta tập trung phát triển. Đây sẽ là hai khu vực có thể nói là cứu cánh.
Cũng như mục tiêu xuất khẩu của chúng ta. Cùng với đó, nhiệm vụ cấp bách hiện nay là ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi nhằm hạn chế tối đa thiệt hại.
Đồng thời phát triển chăn nuôi gia cầm và đại gia súc.
Tổng cục Hải quan vừa ban hành các quyết định chấm dứt hoạt động một số đại lý hải quan.
Và thu hồi mã số nhân viên đại lý làm thủ tục hải quan tại Hà Nội, Đà Nẵng.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bà Rịa Vũng Tàu và Hải Phòng.
Cụ thể, Tổng cục Hải quan ra quyết định chấm dứt hoạt động đại lý làm thủ tục hải quan.
Đối với công ty cổ phần Sài Gòn Ship Đà Nẵng tại thành phố Đà Nẵng và công ty trách nhiệm hữu hạn Melody Logistics.
Tại thành phố Hồ Chí Minh do không thực hiện nghiêm túc và đầy đủ chế độ báo cáo với cơ quan hải quan.
Trong 3 lần liên tiếp, theo quy định tại Điều 13 Thông tư số 12 của Bộ Tài chính.
Đồng thời với hai quyết định nêu trên, Tổng cục Hải quan đã ban hành hàng loạt quyết định.
Thu hồi mã số nhân viên đại lý làm thủ tục hải quan do chấm dứt hợp đồng lao động với công ty chủ quản.
Tỉnh Điện Biên vừa tổ chức hội nghị đánh giá kết quả công tác tổ chức các hoạt động kỷ niệm.
Các ngày lễ lớn của tỉnh Điện Biên năm 2019 và lễ hội Hoa Ban năm 2019.
Theo tổng kết, doanh thu từ hoạt động du lịch tỉnh Điện Biên 6 tháng đầu năm ước đạt 855,8 tỷ đồng. Theo đó, từ tháng 1 đến tháng 5 năm
theo đó từ tháng một đến tháng năm năm hai nghìn mười chín trên địa bàn tỉnh có ba hoạt động kỷ niệm chào mừng
Các ngày lễ lớn, lượng khách đến Điện Biên trong 6 tháng đầu năm ước đạt 586.
lượt người, tăng 19,5% so với cùng kỳ năm 2018.
Tổng thu từ hoạt động du lịch 6 tháng đầu năm ước đạt 855,8 tỷ đồng, đạt 63% so với kế hoạch năm.
Tăng 32,9% so với cùng kỳ năm 2018.
Hội nghị cũng thông qua dự thảo kế hoạch tổ chức lễ hội Hoa Ban năm 2020.
Theo đó, thời gian tổ chức các hoạt động từ tháng 3 đến tháng 5 năm 2000.
trọng tâm các hoạt động được tổ chức từ ngày mười ba đến ngày mười sáu tháng ba năm hai nghìn hai mươi
Ngày 28 tháng 6 tại Tiền Giang vừa diễn ra hội thảo.
Chuyển dịch năng lượng công bằng từ nghiên cứu đến thực tiễn.
Hội thảo nhằm chia sẻ về kết quả nghiên cứu chuyển dịch năng lượng công bằng tại Việt Nam.
Tại hội thảo, các chuyên gia nghiên cứu, các nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Lãnh đạo các địa phương tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long đã chia sẻ kết quả nghiên cứu.
Về chuyển dịch năng lượng công bằng tại Việt Nam, trao đổi kinh nghiệm quốc tế về thực hiện.
Chuyển dịch năng lượng công bằng, thảo luận lộ trình thực hiện chuyển dịch năng lượng công bằng.
Cho Việt Nam. Hội thảo này được xem là cơ hội để các nghiên cứu, kinh nghiệm về chuyển dịch.
Năng lượng công bằng được triển khai thực tế nhằm thúc đẩy phát triển năng lượng bền vững tại Việt Nam.
Vừa qua, Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn đã khai mạc chương trình ươm tạo khởi nghiệp du lịch.
VTS 2019 khu vực phía Bắc. Đây là chương trình được tổ chức thường niên nhằm tuyển chọn ra.
Các tài năng sáng tạo, ươm tạo cho các start up về du lịch.
Trải qua nhiều vòng tuyển chọn, Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn đã chọn 10 trong 30.
Dự án miền Bắc chính thức bước vào giai đoạn ươm tạo hơn 4 tháng tại Hà Nội.
Hứa hẹn sẽ là những dự án đầy tiềm năng và mang tính đột phá.
Hỗ trợ cho họ kết nối thị trường, giúp cho họ tham gia các sự kiện để kết nối những quỹ đầu tư.
Những cái tập đoàn để hỗ trợ về mặt thị trường, hỗ trợ đối tác, các cái dịch vụ với nhau liên kết.
Trong cái mạng lưới các startup và chúng tôi kết nối với đầu tư, chúng tôi tư vấn cho họ hoàn thiện hết.
Từ cái khâu mà mô hình kinh doanh cho tới sản phẩm thử nghiệm cho tới thương mại hóa.
Cho tới gọi vốn đầu tư cũng như là mở rộng thị trường.
Chương trình do Trung tâm Ươm tạo khởi nghiệp sông Hàn xây dựng, tổ chức và vận hành từ năm 2000.
Với tầm nhìn dài hạn là xây dựng một hệ sinh thái ươm tạo khởi nghiệp đổi mới sáng tạo ngành du lịch quy.
Lớn đầu tiên của Việt Nam, tạo ra các doanh nghiệp khởi nghiệp đổi mới sáng tạo với sản phẩm mới.
Dịch vụ mới, thị trường mới và động lực phát triển mới cho ngành du lịch Việt Nam.
Hiện nay đang là thời điểm bà con nông dân trong tỉnh Hà Nam đang tập trung đẩy nhanh tiến độ hoàn.
Thành cơ bản việc gieo cấy lúa vụ mùa trong khung thời vụ. Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông.
Thôn tỉnh Hà Nam, đến hết ngày 27 tháng 6, toàn tỉnh Hà Nam đã gieo cấy được trên 25.000 ha lúa.
Mùa, đạt 90% kế hoạch.
Hiện bà con nông dân trong tỉnh đang tập trung đẩy nhanh tiến độ để hoàn thành nốt diện tích còn.
Lại trong khung thời vụ. Vụ mùa năm 2019, tỉnh Hà Nam có kế hoạch gieo cấy gần 31.400 ha lúa.
Về cơ cấu giống và cơ cấu mùa vụ, trà mùa sớm chiếm 56% tổng diện tích, lúa gieo thẳng 25.
Mỗi địa phương bố trí từ 3 đến 5 giống chủ lực năng suất cao.
Chất lượng tốt, chống chịu bệnh bạc lá và chống đổ.

Thưa quý vị và các bạn, mặc dù đã được cảnh báo rất nhiều trên các phương tiện truyền thông.
Tuy nhiên mới đây lại tiếp tục xảy ra một vụ ngộ độc nấm tại một gia đình ở Yên Châu.
Sơn La khiến cho một người tử vong và hai người còn lại hiện đang cấp cứu tại trung tâm chống độc bệnh.
Viện Bạch Mai. Được biết trước đó vợ chồng nạn nhân vào rừng hái một loại nấm có màu nâu trắng.
Về chế biến món ăn. Tuy nhiên, sau khi ăn xong, vợ chồng nạn nhân cùng con dâu thấy có dấu hiệu mệt.
Nôn nhiều và đau bụng. Ba người trong gia đình lập tức được.
Chuyển lên bệnh viện tỉnh Sơn La. Tuy nhiên do tình trạng suy gan quá nặng nên người chồng đã.
Tử vong. Người vợ và con dâu được chuyển về trung tâm chống độc bệnh viện Bạch Mai cấp cứu trong.
Tình trạng nhiễm độc gan nặng, hiện phải lọc máu, truyền thuốc giải độc. Các bác sĩ khuyến cáo.
Người dân, đặc biệt là ở những vùng núi, thường có thói quen hái nấm rừng ăn, hết sức chú ý không.
Ăn nấm lạ, nấm mọc dại, khi có biểu hiện bất thường sau ăn nấm phải đưa đi cấp cứu ngay.
Theo Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đắk Lắk, hiện dịch tả lợn châu Phi đang có dấu hiệu diễn.
Biến phức tạp trên địa bàn tỉnh, các cấp chính quyền cùng các cơ quan chuyên môn đang tăng cường.
Các biện pháp phòng chống dịch nhằm ngăn chặn dịch lan rộng. Từ ngày 30 tháng 5, sau khi tỉnh Đắk
Lắk bùng phát ổ dịch tả lợn châu Phi đầu tiên, đến nay dịch đã xuất hiện thêm tại các huyện Ea.
Súp, Ea Ca và Krông Pắc. Tính đến ngày 27 tháng 6, tỉnh Đắk Lắk đã phải tiêu hủy hơn 1.000 con lợn.
Của 77 hộ dân. Trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh, tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức nhiều.
Biện pháp ngăn chặn hạn chế thiệt hại về kinh tế do dịch bệnh gây ra, tiêu hủy toàn bộ số lợn bị.
Bệnh trong vòng 24 giờ kể từ khi phát hiện, phun thuốc tiêu độc khử trùng theo quy định, tăng cường.
Công tác giám sát dịch bệnh trên đàn lợn nhằm phát hiện và xử lý kịp thời, không để dịch lây lan ra diện rộng.
Cũng liên quan tới thông tin về dịch bệnh tả lợn châu Phi, hiện nay dịch đang bùng phát trong toàn.
Tỉnh Yên Bái với hơn 4.400 con lợn đã phải tiêu hủy. Bên cạnh nhiều ổ dịch đã được khống chế.
Thì vẫn còn những điểm dịch lây lan, phát sinh khó kiểm soát. Nguyên nhân là do hoạt động giết.
Mổ ở địa phương vẫn còn nhiều bất cập. Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại các lò mổ và chợ đầu mối tại thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Giờ sáng, tổ công tác liên ngành của tỉnh về kiểm soát buôn bán vận chuyển giết mổ gia súc bất.
Ngờ kiểm tra một cơ sở giết mổ lợn tại tổ 3 phường Trung tâm, thị xã Nghĩa Lộ. Tại đây.
Lực lượng chức năng đề nghị kiểm tra các giấy tờ liên quan đến hoạt động giết mổ cũng như chứng.
Minh số lợn được nhập về để giết mổ, chủ cơ sở không có một loại giấy tờ nào. Ngay sau đó.
Lực lượng liên ngành đã tổ chức lấy mẫu bệnh phẩm để gửi xét nghiệm. Khi được phỏng vấn.
Chủ cơ sở trả lời vòng vo. Bây giờ thì thực ra chúng ta nói là vừa nó báo cáo với anh em là cái mấy con lợn to này thì là có giấy tờ, nhưng mà hiện tại là hôm qua là cháu nó quên nó để trên xe. Đấy, thế là tầm 9 giờ thì cháu cầm vào đây. Đấy cho chú. Thế có nghĩa hiện tại bây giờ là Thế là có nghĩa là vừa rồi là cung cấp cho đoàn thông tin cho đoàn là vẫn chưa đủ đầy đủ đúng không? Hiện tại là bây giờ chú không có. Chưa đầy đủ, bởi vì thực ra là chú nó nói báo cáo với anh em rồi. Có 9 lợn to này là có giấy tờ, nhưng mà hôm qua là cháu nó vội nó cho để trên xe.
Theo thống kê của Trung tâm Dịch vụ Hỗ trợ Phát triển Nông nghiệp thị xã, hiện trên địa bàn có
Cơ sở giết mổ gia súc gia cầm thì chỉ có 3 cơ sở gia cầm được cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ.
Sinh thú y, các cơ sở cũng không bảo đảm các quy định về môi trường, thế nhưng vẫn hoạt động giết.
Mổ bình thường mà không có sự giám sát của cơ quan chức năng thị xã Nghĩa Lộ.
Việc giám sát trong tình hình dịch thì chúng tôi chỉ kiểm tra những cái hộ mổ lợn là có phương.
Tiện vận chuyển lợn mà đủ điều kiện.
Về kiểm dịch vận chuyển thì chúng tôi kiểm tra theo là thực tế là số lợn được chuyển đến và đủ điều kiện.
Chúng tôi tiếp tục cho các hộ giết mổ, nhưng mà về kiểm soát thì chúng tôi cũng không đóng dấu.
Trên thân thịt được, tại vì những hộ, tất cả các hộ này là không có cái đủ điều kiện vệ sinh thú y để kiểm soát.
Đối với những cái đối tượng là cơ sở giết mổ thì là phải là lập cái kế hoạch bảo vệ môi trường.
Thì tuy nhiên thì qua rà soát đánh giá cũng.

Địa điểm cũng như là các trang thiết bị phục vụ cho cái giết mổ thì chưa đảm bảo.
Thứ nhất là đối với thị xã Nghĩa Lộ là một cái khu vực là dân cư và cái cơ sở giết mổ nó là nằm trong khu dân cư.
Về điều kiện về an toàn là chưa đảm bảo được.
Thứ hai đó là về cái quy định về cái vật tư trong quá trình giết mổ cũng như nước trong quá trình xử lý.
Và cái xử lý chất thải là cũng chưa đảm bảo.
Qua những cái nội dung như vậy thì.
Phòng thì cũng đã chưa tham mưu cho thị xã là phê duyệt cái kế hoạch đối với các cơ sở này.
Hiện tình hình dịch tả lợn châu Phi đã và đang phát sinh tại 5 trên 7 xã phường của thị xã Nghĩa Lộ.
Thậm chí những địa phương lân cận như Văn Chấn, Trạm Tấu, dịch cũng đang bùng phát mạnh.
Thậm chí khó có thể kiểm soát.
Còn đàn lợn được nhập về cơ sở giết mổ của ông Trương Hắc Hải ngày 26 tháng 6.
Đã có kết quả dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Đây là câu trả lời cho thấy bất cập trong công tác kiểm soát giết mổ ở đây, ít nhiều gây ra những hậu quả khôn lường.
Trong phần tin quốc tế, giới lập pháp của Pháp phản đối tư hữu hóa sân bay Paris.
Mexico chú trọng CPTPP trong đa dạng hóa quan hệ thương mại.
Các nghị sĩ Pháp mới đây đã khởi động chiến dịch thu thập khoảng 4,7 triệu chữ ký.
Để tổ chức trưng cầu ý dân nhằm ngăn chặn việc tư hữu hóa các sân bay ở thủ đô Paris.
Hiện chính phủ Pháp đang thúc đẩy kế hoạch bán hơn 50% cổ phần, trị giá khoảng 9 tỷ euro.
Của công ty quản lý các sân bay Paris có trách nhiệm điều hành sân bay Charles de Gaulle.
Ở phía bắc và sân bay Orly ở phía nam thủ đô.
Tuy nhiên, kế hoạch này đã vấp phải sự phản đối của cả các nghị sĩ thượng và hạ viện.
Do lo ngại mất đi nguồn thu ngân sách và tầm ảnh hưởng trong lĩnh vực giao thông.
Liên quan đến căng thẳng Mỹ-Iran, một quan chức Iran cho biết Tehran đã đưa ra yêu cầu.
Trong việc đàm phán lại về thỏa thuận hạt nhân.
Quan chức của Iran nêu rõ Tehran không yêu cầu châu Âu phải đầu tư vào Iran.
Mà chỉ yêu cầu về mức bán dầu mỏ nhằm bảo đảm lợi ích tối thiểu của Tehran.
Trong thỏa thuận hạt nhân đã ký với nhóm P5+1 vào cuối năm 2015.
Tuy nhiên, trong bối cảnh các cường quốc châu Âu đều bị hạn chế về khả năng giúp đỡ Iran.
Khắc phục tác động lệnh trừng phạt của Mỹ.
Chưa rõ liệu họ có thể đáp ứng được các đòi hỏi về lợi ích kinh tế của Tehran hay không.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Trung Quốc thông báo cựu chủ tịch tập đoàn rượu Mao Đài Quý Châu.
Ông Viên Nhân Quốc đã chính thức bị truy tố do nhận hối lộ.
Viên Nhân Quốc bị buộc tội lợi dụng chức vụ để trục lợi.
Đồng thời nhận số tiền và quà tặng có giá trị lớn.
Ông Viên Nhân Quốc sinh năm 1956, từng giữ chức vụ Chủ tịch Tập đoàn Rượu Mao Đài.
Sản phẩm rượu Mao Đài của tập đoàn này được coi là quốc tửu tại Trung Quốc.
Kế hoạch đưa dòng máy bay 737 MAX trở lại hoạt động của Boeing sẽ phải trì hoãn lâu hơn.
Do Boeing phải tập trung sửa một lỗi phần mềm mới phát hiện hồi tuần trước.
Ngay sau thông báo trên, cổ phiếu của Boeing đã giảm 3% trong phiên đóng cửa vào ngày 27 tháng 6.
Boeing cho biết sẽ xử lý lỗi phần mềm mới phát hiện từ nay cho đến tháng 9.
Đồng nghĩa với việc dòng máy bay 737 MAX.
Sẽ chưa thể được đưa vào khai thác trở lại trước thời điểm này.
Đây là mốc thời gian lâu hơn dự báo trước đó của hầu hết các hãng hàng không trên thế giới.
Boeing ước tính sẽ bị tổn thất 1 tỷ đô la Mỹ liên quan đến mẫu máy bay này.
Thứ trưởng Bộ Kinh tế của Mexico khẳng định.
Nước này rất chú trọng Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Trong chiến lược thúc đẩy tự do thương mại và đa dạng hóa thị trường xuất khẩu của mình.
Lời tuyên bố này được đưa ra tại Diễn đàn Châu Á Thái Bình Dương diễn.
Ở thủ đô Mexico City.
Phát biểu tại diễn đàn với sự tham dự của gần 100 doanh nghiệp và đại diện các nước thành viên CPTPP.
Thứ trưởng Luz Maria de la Mora đánh giá Australia, Brunei, Malaysia, New Zealand.
Singapore và Việt Nam là những thị trường đầy tiềm năng.
Do đó, doanh nghiệp các nước này cần tận dụng những cơ hội mà hiệp định có thể mang lại.
với các ưu đãi thuế quan cũng như các điều kiện thuận lợi trong tiếp cận các thị trường xuất khẩu mới.
Theo Bộ Kinh tế Mexico, với việc có tới 90% các dòng thuế được điều chỉnh về không ngay lập tức.
CPTPP sẽ giúp xuất khẩu của Mexico tăng 6,7% và GDP tăng thêm 1,5%.
Thống kê cũng cho thấy trong 10 năm qua, xuất khẩu của Mexico sang các nước CPTPP tăng nhanh gấp 2 lần.
So với phần còn lại của thế giới và đạt 3,26 tỷ đô la trong năm 2017.
Tổ chức môi trường Greenpeace cho biết hàng nghìn con cá mập trong danh sách có nguy cơ tuyệt chủng.
Đã bị giết hại mỗi năm tại Bắc Đại Tây Dương do ít được bảo vệ trước nạn đánh bắt cá bừa bãi tại vùng biển này.
Theo báo cáo của Greenpeace, các tàu đánh cá đã bắt số lượng cá mập nhiều gấp 4 lần so với cá kiếm.
Trong đó cá mập Mako chiếm số lượng lớn. Kết quả điều tra của Greenpeace cho thấy các tàu cá của.
Tây Ban Nha và Bồ Đào Nha tại Bắc Đại Tây Dương đã đánh bắt 25.000 con cá mập mako mỗi năm.
Tháng 3 vừa qua, Liên minh Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế đã đưa cá mập Mako vây ngắn và vây dài vào.
Danh sách loài có nguy cơ tuyệt chủng. Loài cá mập này có giá trị cao do thịt và vây của chúng được.
Coi là món cao lương mỹ vị trong ẩm thực Trung Quốc và các nước châu Á khác. Các nhà môi.
Trường cảnh báo tình trạng cá mập biến mất sẽ làm mất cân bằng hệ sinh thái ở biển.
Thay vì đến các siêu thị lớn để lựa chọn những loại rau quả có sẵn, thì giờ đây nhiều gia đình.
Tại Hàn Quốc lại thích đến tận vườn để tự hái và mua được thực phẩm với giá rẻ hơn và tươi ngon hơn.
Loại hình nông trại tự thu hoạch này đang nở rộ ở xứ sở Kim Chi.
nông trại trồng râu tăm này nằm ở khu vực bắc đa
Ngoại ô tỉnh Suwon, phía nam thủ đô Seoul. Người dân từ các khu vực nội đô thường đến.
Đây để tự tay hái những quả dâu tươi ngon, đặc biệt giá thành lại rẻ hơn tới 30 đến 40% so với.
Giá thị trường. Chủ nông trại chia sẻ, cách làm này giúp ông tiết kiệm đáng kể các loại chi phí.
Hiện nay Hàn Quốc đã có hơn 200 nông trại cho phép khách hàng đến tận vườn để thu hoạch rau.
Quả tươi, mang lại lợi ích cho cả nông dân và người tiêu dùng. Các nông trại tự chọn ở Hàn.
Quốc như thế này dự kiến sẽ ngày càng phổ biến trong tương lai. Trong khi đó, ở nhiều nước trên.
Thế giới như Mỹ, Nhật Bản, mô hình nông trại này đã xuất hiện từ lâu và đang hoạt động hiệu quả.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của.
Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.